Tại nhà Quốc hội, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Chủ tịch nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Nhật Bản.
Đã tiếp cố vấn đặc biệt Liên minh nghị sĩ hữu nghị Nhật Việt Tsutomu Takebe.
Tại buổi tiếp, trao đổi về hoạt động của trường Đại học Việt Nhật, đồng chí Phạm Minh Chính khẳng định.
Việc ủng hộ cam kết của chính phủ Việt Nam cùng với chính phủ Nhật Bản phát triển thành công trường Đại học Việt Nhật.
Đồng thời cho biết Việt Nam đang tìm giải pháp phù hợp nhất và mong muốn hai nước cùng đưa ra những đề xuất.
Giải pháp để có thể triển khai thực hiện dự án xây dựng trường Đại học Việt Nhật kịp tiến độ.
Vui mừng trở lại Việt Nam ngay trong những ngày đầu tiên của năm 2000.
Cố vấn đặc biệt Liên minh nghị sĩ hữu nghị Nhật Việt Tsutomu Takebe nhấn mạnh.
Nhân dịp hai nước kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Nhật Bản đang tích cực triển khai các hoạt động thiết thực, ý nghĩa.
Tới đây, Hạ viện Nhật Bản sẽ cử đoàn sang tham dự hội nghị APPF 26.
Tin tưởng Việt Nam với tư cách chủ nhà sẽ tổ chức thành công hội nghị.